Thưa quý vị, chỉ còn chưa đến 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Đây có lẽ là thời điểm mà những mặt hàng phục vụ việc thờ cúng trưng bày được tiêu thụ mạnh nhất.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thì bên cạnh những loại hoa quả theo mùa đã trở nên quen thuộc với người tiêu dùng Việt Nam.
Thì năm nay người dân đang rất ưa chuộng những loại hoa quả lạ mắt với tạo hình tạo dáng độc đáo mang ý nghĩa tâm linh.
Dù cửa hàng này có rất nhiều loại hoa quả khác nhau.
Nhưng chị Nguyễn Thị Oanh vẫn quyết định mua ba quả dưa thần tài về cúng Tết.
Giá cả vừa phải, hình dáng độc đáo, lại mang ý nghĩa tâm linh là những nguyên nhân chính khiến chị Oanh lựa chọn dưa thần tài.
Vì mình thấy nó rất là đẹp và thích cái quả này và mình mua về để thờ cho nó sang năm mới.
Nó có một năm sung túc và mạnh khỏe.
Chỉ riêng tại kiosk này, từ đầu vụ đến nay đã có hơn 7.000 quả dưa thần tài được tiêu thụ.
Chủ cửa hàng cho biết, nhu cầu đối với dưa thần tài càng gần Tết lại càng gia tăng.
Cầu cao trong khi cung lại khan hiếm nên đã xảy ra hiện tượng tăng giá.
Nếu đầu vụ, mỗi quả dưa thần tài chỉ có giá 20.000 đồng cho một quả.
Thì nay đã tăng lên 50.000 đồng cho một quả và rất có thể sẽ còn tăng cao hơn trong mấy ngày giáp Tết.
Bên cạnh dưa thần tài.
Các loại hoa quả độc lạ khác như dưa thỏi vàng cũng đang rất được ưa chuộng.
Tại vì mặt hàng này nó mới ra, chắc mọi người cũng còn mua nhiều đấy.
Tại vì cái này là mới mà, thì là giá thành nó trung bình, nó rẻ thì nói chung là phù hợp với dân.
Ngày nay là nhiều người dân cũng đã có điều kiện hơn, cho nên là cũng thích cái món quà này.
Thế nên là thì tôi mới mạnh dạn là kinh doanh cái món quà.
Này để mà dùng trong những ngày Tết thì càng vào những ngày gần Tết thì là mặt hàng này thì bán chạy.
Khi được hỏi về xuất xứ và độ an toàn của những sản phẩm độc lạ này.
Chủ cửa hàng khẳng định đây là hàng Việt Nam.
Trong khi người mua thì tỏ ra không quan tâm đến xuất xứ hàng hóa.
Do cho rằng những loại quả này chỉ dùng để trưng bày.
Trong khi đó, các chuyên gia cho rằng.
Việc người dân lựa chọn các sản phẩm bắt mắt để thờ cúng trong dịp Tết.
Mà ít quan tâm đến nguồn gốc là điều có thể hiểu được.
Trong cái bối cảnh hiện nay thì có thể xem như cái hàng hóa của Việt Nam.
Các sản phẩm Việt Nam không dồi dào, không đa dạng, không nhiều màu sắc.
Không bắt mắt và thậm chí không dễ gì mà rẻ được như các hàng hóa kiểu đó của Trung Quốc.
Điều ấy lý giải vì sao?
Mà thậm chí không ít người tiêu dùng thấy rằng.
Những cái sản phẩm đó của nước ngoài là độc hại nhưng người ta vẫn cứ mua.
Bởi vì có lẽ xuất phát từ một cái tâm lý là cái đồ để bày.
Đồ hương hoa quả để thờ tế, không phải đưa vào cơ thể.
Còn xét ở góc độ kinh tế, nếu các nhà vườn Việt Nam biết đón đầu xu thế.
Đưa ra các sản phẩm tạo hình độc đáo, thì đây sẽ là một hướng đi tốt nhằm tối đa hóa lợi ích hoa quả Việt Nam.
Trong thế cạnh tranh với các loại hàng hóa ngoại nhập khác trong dịp Tết cổ truyền.